Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Và các bạn, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu.
Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào do đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Sủn Thon Say Nha Chắc cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn tình cảm đặc biệt.
Trân trọng gửi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Việt Nam đã giành được sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và coi những thành tiệu của Việt Nam là nguồn cổ vũ động viên đối với Lào.
Đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Lào gần đây.
Kết quả hợp tác giữa hai ban đối ngoại trong thời gian qua và kết quả hội đàm giữa hai ban đối ngoại trung ương của hai đảng.
Khẳng định Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai ban đối ngoại trung ương của hai đảng, trong đó có việc tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm công tác, phối hợp đôn đốc, hướng dẫn kiểm tra các ngành, các cấp trong việc triển khai thực hiện thỏa thuận cấp cao.
Góp phần vun đắp quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chào mừng đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc và đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm đúng vào dịp hai nước đã và đang tổ chức các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký Hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Lào đã đạt được sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào đối với sự ổn định và phát triển của hai nước.
Khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm cũng như kết quả hợp tác giữa hai ban đối ngoại.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của hai ban trong việc thúc đẩy hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, đặc biệt trong năm 2000.
Hai ban đã phối hợp với các cơ quan liên quan của hai nước tổ chức tốt các hoạt động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Với nhiều nội dung thiết thực, phong phú và đa dạng.
Mong rằng hai ban đối ngoại trung ương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hợp tác.
Giúp đỡ lẫn nhau, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đi thị sát địa hình, hiện trạng khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng một số lãnh đạo bộ ngành địa phương liên quan và các chuyên gia bằng máy bay trực thăng.
Hoạt động này nhằm chuẩn bị cho buổi hội nghị chuyển đổi mô hình phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, tầm nhìn tới năm 2100 sẽ diễn ra vào ngày mai, ngày 27 tháng 9 tại Cần Thơ.
Việc chuẩn bị cho hội nghị quy mô lớn và có ý nghĩa quan trọng này đã được người đứng đầu chính phủ dành sự quan tâm đặc biệt từ rất lâu trước đó.
Cách đây khoảng 2 tháng, tháng 7 năm 2017, trong chuyến thăm chính thức Hà Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đi thị sát bằng trực thăng.
Tuyến đê biển và các công trình trị thủy nổi tiếng thế giới của Hà Lan, cũng như việc quy hoạch đồng bằng của Hà Lan.
Trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Kết quả của chuyến thị sát làm việc này đã có tác động rất tích cực.

hội nghị quy mô lớn và có ý nghĩa quan trọng này đã có tác động rất nhiều
Trước đó, Phó Chủ tịch nước và đoàn công tác đã đến thăm, hỗ trợ 4 gia đình và xã Quảng Hưng, huyện Quảng Trạch có nhà bị hư hỏng nặng do bão số 10, mỗi suất trị giá 5 triệu đồng.
Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại các tỉnh Tây Nguyên, chiều nay ngày 26 tháng 9, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Gia Lai về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Và tình hình thực hiện nghị quyết 24 của Quốc hội về tái cơ cấu nền kinh tế trong lĩnh vực nông nghiệp giai đoạn hai nghìn một.
Từ đầu năm đến nay, tốc độ tăng trưởng kinh tế tỉnh Gia Lai duy trì ổn định ở mức 7,8%, thu ngân sách đạt hơn 3.100 tỷ đồng.
Với việc tái cơ cấu kinh tế, tỉnh Gia Lai đã chuyển đổi gần 2.600 hectare đất lúa kém hiệu quả sang các loại cây trồng khác, tái canh được khoảng 4.400 hectare diện tích cà phê già cỗi.
hiện toàn tỉnh có khoảng một hectare đất lúa kém hiệu quả
Ở 55 xã của 9 huyện, thị xã tham gia mô hình cánh đồng lớn trên cây mía và cà phê với tổng diện tích gần 2.700 hectare.
Tại buổi làm việc, tỉnh Gia Lai cũng đã đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần quan tâm hơn tới chính sách hỗ trợ riêng cho các xã biên giới, xã vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng thời có chính sách cụ thể để khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn, xây dựng chính sách bảo hiểm nông nghiệp vì lĩnh vực này hiện nay rất nhiều rủi ro.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đã tổ chức lễ trao tặng huân chương huy chương hữu nghị của nhà nước Lào cho các cán bộ công chức của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Sủn Thon Xây Nha Chắc.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Sủn Thon Say Nha Chắc đã trao tặng huân chương tự do cho các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, huân chương hữu nghị cho tập thể vụ Đông Nam Á, Nam Á và Nam Thái Bình Dương và các cá nhân tập thể có nhiều đóng góp cho việc củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa hai đảng.